Sau khi bão số 4 đổ bộ vào các tỉnh ven biển miền Trung, các địa phương miền núi tại các tỉnh Quảng Bình, Quảng Trị, Quảng Nam có mưa to, nước sông đã dâng cao, chia cắt nhiều khu vực.
Tại tỉnh Quảng Bình, hoàn lưu bão đã gây ra mưa lớn tại các huyện miền núi Minh Hóa, Tuyên Hóa.
Mưa to từ chiều tối qua đến sáng nay đã khiến nước trên thượng nguồn sông Gianh dâng cao, chia cắt các bản làng thuộc xã Dân Hóa và Trọng Hóa, huyện Minh Hóa, tỉnh Quảng Bình.
Tại ngầm Ca Ai, xã Dân Hóa, nước dâng cao cũng đã gây ngập từ 0,7 m đến 1,2 m, chia cắt cục bộ ba bản của xã này.
Nước lũ đổ về chảy xiết dâng cao 1 mét tại một số ngầm tràn tại xã Trọng Hóa đã khiến xe máy ô tô không qua lại được.
Nhiều bản làng bị cô lập bởi đây là con đường độc đạo.
Để đảm bảo an toàn, lực lượng chức năng đã cắm biển cảnh báo, bố trí lực lượng túc trực để cảnh báo người dân và phương tiện không đi lại khu vực nguy hiểm.
Cũng trong sáng nay, mưa lớn tại các huyện miền núi Hướng Hóa và Đắk Rông, tỉnh Quảng Trị khiến nhiều ngầm tràn qua suối bị nước dâng, chia cắt.
Tại huyện Đắk Rông, nước suối dâng cao đã chia cắt nhiều ngầm tràn tại các xã A Ngo, Tà Rụt, A Vao, Ba Nang.
Có nơi nước dâng qua ngầm tràn hơn 1 mét chảy rất xiết.
Chính quyền địa phương đã cử lực lượng dân quân, quân sự chốt giữ để đảm bảo an toàn cho người dân.
Các đập thủy điện dọc theo sông Đắc Rông, tỉnh Quảng Trị đã vượt tràn hơn 2 mét và đang có xu hướng dâng cao.
Từ 7 giờ 45 phút sáng ngày hôm nay, nhà máy thủy điện Đắc Rông 1 đã tiến hành xả lũ về hạ du với lưu lượng xả qua van trên 51 mét khối một giây.
Huyện Đắk Rông đã tiến hành di rời các hộ dân vùng thấp trũng đến nơi an toàn.
Tại tỉnh Quảng Nam, sáng ngày hôm nay, bão số 4 đã tan nhưng hoàn lưu bão gây mưa to.
Gây ngập lụt, sạt lở tại nhiều tuyến giao thông trên địa bàn, khiến việc lưu thông gặp nhiều khó khăn.
Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Tam Đàn, huyện Phú Ninh, tỉnh Quảng Nam bị ngập sâu, các phương tiện đi lại khó khăn.
Xe máy, xe ô tô không thể di chuyển.
Lực lượng cảnh sát giao thông đã tổ chức chốt chặn, hướng dẫn ngăn không cho xe máy đi qua khu vực này vì dễ xảy ra tai nạn.
Hạn chế xe ô tô lưu thông qua khu vực này.
Bão số 4 cũng gây mưa lớn, làm sạt lở, hư hỏng nhiều tuyến đường liên xã, liên huyện tại các huyện miền núi Phước Sơn, Đông Giang, Tây Giang, Nông Sơn.
Tuyến đường Hồ Chí Minh cũng xuất hiện nhiều điểm sạt lở gây nguy hiểm cho người, phương tiện lưu thông.
Nhiều đoạn bị ách tắc cục bộ.
Lực lượng cảnh sát giao thông, công an các địa phương tổ chức chốt chặn, hướng dẫn giao thông, không cho người phương tiện lưu thông trên các tuyến nguy hiểm.
Kính thưa quý vị, ngày 28 tháng 9, Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh vừa phát thông báo truy tìm đối với nghi phạm Hoàng Trịnh Giải, 23 tuổi, ngụ tại quận Gò Vấp, chủ mưu vụ chém lìa ngón tay nhân viên quán cà phê Cát Coi vào tối ngày 7 tháng 9.
Kết quả điều tra xác định đối tượng giả cho bạn gái là nhân viên cà phê Cá Coi ở quận Gò Vấp mượn tai nghe Bluetooth.
Tuy nhiên chiếc tai nghe sau đó có một nam thiếu niên 15 tuổi làm chung với bạn gái của Giải làm rơi xuống hồ cá.
Thiếu niên này sau đó đã không bồi thường mà thách thức bạn gái gọi giải đến giải quyết mâu thuẫn.
Nghe bạn gái báo tin, Giải gọi thêm 7 người khác mang theo mã tấu, gậy bóng chày đi tìm đối phương.
Khi tới quán cà phê, nhóm này bị nam thiếu niên cầm mã tấu đuổi chém.
Sau đó cả nhóm của Giải đã dùng hung khí đánh trả, chém liền ngón tay của nam thiếu niên.
Gây án xong, nhóm Giải rời khỏi hiện trường, còn nam thiếu niên được người dân đưa đến bệnh viện cấp cứu.
Nhận tin báo, công an quận Gò Vấp vào cuộc điều tra triệu tập và bắt giữ các nghi phạm gây án.
Riêng đối tượng Giải bỏ trốn và bị cảnh sát phát thông báo truy tìm.
Liên quan đến vụ án Việt Á, Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cơ quan tỉnh Hòa Bình quyết định thi hành kỷ luật.
Đối với ông Kiều Đình Vì, giám đốc CDC Hòa Bình bằng hình thức cảnh cáo.
Sau khi xem xét nội dung, tính chất, mức độ, hậu quả vi phạm và căn cứ vào các quy định của Đảng.
Ban Thường vụ Đảng ủy khối đã quyết định thi hành kỷ luật Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Hòa Bình bằng hình thức khiển trách.
Ủy ban Kiểm tra Đảng ủy khối cũng quyết định thi hành kỷ luật đối với ông Kiều Đình Vì.
Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật và ông Bùi Thanh Tuyền, Phó Bí thư chi bộ Phòng Tài chính Kế toán.
Phòng kế hoạch nghiệp vụ bằng hình thức cảnh cáo.
Đối với bà Ngô Thị Phượng, Phó Bí thư Đảng ủy Trung tâm Kiểm soát bệnh tật.
Ủy ban kiểm tra nhận thấy vi phạm chưa đến mức phải xem xét thi hành kỷ luật.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bến Tre đã tạm giữ hình sự đối với đối tượng Nguyễn Phương Đại.
Trú tại huyện Trợ Lách, tỉnh Bến Tre, là nghi phạm trong vụ án giết người xảy ra vào chiều ngày 25 tháng 9.
Tại xã Long Thới, huyện Chợ Lách. Nạn nhân là một phụ nữ sinh năm 1990, trú tại địa phương.
Tại cơ quan công an, Đại khai nhận vào trưa ngày 25 tháng 9, Đại chạy xe mô tô đến nhà.
Nạn nhân để đòi nợ số tiền 20 triệu đồng. Tại đây giữa hai người đã xảy ra mâu thuẫn.
Đại đã dùng dao tấn công khiến nạn nhân tử vong tại hiện trường. Sau khi gây án.
Nguyễn Phương Đại đã tẩu thoát. Nhận được tin báo, lực lượng công an đã có mặt tại hiện trường.
Tiến hành xác minh điều tra. Đến chiều ngày 27 tháng 9, trước sự truy bắt gắt gao của cơ quan công an.
Nhận thấy không thể lẩn trốn, đối tượng đã đến cơ quan công an đầu thú.
Chuyển sang các tin tức về an ninh kinh tế, tối ngày 29, 27 tháng 9.
Công an quận Tân Phú phối hợp cùng phòng cảnh sát hình sự và phòng an ninh mạng và phòng chống.
Tội phạm sử dụng công nghệ cao, Công an tp Hcm đã triệt phá đường dây mạo danh ngân hàng để lừa đảo.
Chiếm đoạt tài sản của hàng trăm người tại nhiều địa phương.
Cụ thể, tối ngày 27 tháng 9, lực lượng công an đã khám xét trụ sở làm việc, nơi ở của Nguyễn Hoàng Thạch.
Chú huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai, nơi ở hiện tại quận Tân Bình, tp hcm, là đối tượng cầm đầu.
Đường dây mạo danh nhân viên ngân hàng để lừa đảo. Theo điều tra, Thạch đã thuê và sắp xếp cho 82 đối tượng.
Làm việc để thực hiện hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng thủ đoạn mạo danh các ngân hàng để làm thủ tục.
Cho vay rồi thu phí bảo hiểm tiền vay từ 1,7 triệu đồng đến 3,9 triệu đồng tùy số tiền vay.
Các đối tượng đã chiếm đoạt của các nạn nhân hàng tỷ đồng. Bước đầu qua trích xuất dữ liệu.
Cơ quan chức năng xác định có rất nhiều bị hại trên địa bàn cả nước, riêng số lượng bị hại trên địa bàn.
Tp hcm là khoảng 600 người.
Với tổng số tiền bị chiếm đoạt ban đầu do đối tượng khai nhận hơn 1 tỷ đồng.
Ngày 27 tháng 9, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Long Mỹ, tỉnh Hậu Giang vừa ra quyết định.
Khởi tố và lệnh tạm giam Cò Lúa Nguyễn Trí Nguyện, chú ấp 6, xã Vĩnh Thuận Đông, huyện Long Mỹ.
Để điều tra hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản. Theo kết quả điều tra ban đầu, từ tháng 11 năm 2020.
Đến tháng 1 năm 2022, Nguyễn Chí Nguyện không có lúa nhưng đã liên tiếp ký hợp đồng bán lúa.
Với nhiều thương lái.
Nhằm chiếm đoạt tiền cọc mua lúa. Để các thương lái tin tưởng, Nguyện dẫn đi xem một số cánh đồng.
Và đưa ra thông tin gian dối là đã mua số lúa này, đồng thời cung cấp hợp đồng mua bán lúa giả mạo.
Giữa Nguyện với các hộ nông dân. Đến ngày giao lúa, Nguyện không có lúa để giao cho các thương lái.
Và chiếm đoạt hơn 390 triệu đồng.
Thưa quý vị, như vậy đến thời điểm này, bão số 4 đã đi sâu vào đất liền và suy yếu dần thành áp thấp nhiệt đới.
Một số địa phương nằm trong vùng ảnh hưởng của cơn bão đi qua đã có những thống kê về thiệt hại ban đầu.
Ban chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn huyện đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi vừa có báo cáo nhanh.
Về tình hình thiệt hại do cơn bão số 4, bão Noru gây nên trên địa bàn.
Tổng thiệt hại tính đến thời điểm này do bão số 4 gây ra tại huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi khoảng 62,8 tỷ đồng.
Nhiều diện tích hành bị hư hại, mất trắng. Huyện Lý Sơn có khoảng 250 nhà dân bị tốc mái, các cơ sở thờ tự, công trình văn hóa bị tốc mái hư hại.
Còn theo thông tin từ Cục Hàng không Việt Nam, đơn vị này đã có quyết định mở lại 9 trong tổng số 10 sân bay bị tạm đóng cửa để phòng chống bão số 4 Noru.
Hiện chỉ còn sân bay Đồng Hới, Quảng Bình đang tiếp tục theo dõi để quyết định thời điểm mở cửa trở lại.
Trước đó, do ảnh hưởng của siêu bão Noru, nhà chức trách hàng không đã buộc phải quyết định đóng cửa 10 sân bay.
Các hãng hàng không đã buộc phải điều chỉnh kế hoạch khai thác các chuyến bay có điểm đến đi tại các sân bay miền Trung.
Dự kiến có cả trăm chuyến bay buộc phải hủy do ảnh hưởng của siêu bão, cả chục nghìn hành khách bị ảnh hưởng.
Sáng nay, ngày 28 tháng 9, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp trực tuyến đánh giá tình hình, khắc phục thiệt hại và rút kinh nghiệm công tác ứng phó với bão số 4, bão Noru.
Thủ tướng đánh giá các cơ quan địa phương liên quan.
Đã nỗ lực làm tốt công tác chuẩn bị và ứng phó với bão số 4.
Với tinh thần phòng hơn chống, chúng ta đã đạt được kết quả bước đầu trong ứng phó.
Thủ tướng nhấn mạnh, cuộc họp nhanh nhằm đánh giá và dự báo tình hình, khắc phục hậu quả do bão gây ra và ứng phó với mưa lũ, thiên tai có thể tiếp diễn sau bão.
Ảnh hưởng tới tính mạng, tài sản nhân dân và nhà nước, nhằm nhanh chóng ổn định đời sống vật chất và tinh thần nhân dân.
Đẩy mạnh sản xuất kinh doanh sau bão để góp phần ổn định kinh tế vĩ mô, kiềm chế lạm phát, thúc đẩy tăng trưởng, bảo đảm các cân đối lớn.
Trên tinh thần làm nhanh, khẩn trương, hiệu quả, đồng thời rút kinh nghiệm với các tình huống tương tự.
Đặc biệt trong bối cảnh biến đổi khí hậu, thời tiết, thiên tai diễn biến phức tạp, khó lường, gây nhiều hậu quả nghiêm trọng.
Thưa quý vị, bão số 4 tiến vào đất liền với sức gió cấp 13, 14, giật cấp 16 đã gây sự cố lưới điện, dẫn đến nhiều khu vực từ Quảng Bình đến Phú Yên bị mất điện.
Ngay khi bão tan, Tổng công ty Điện lực miền Trung đã lập tức tổ chức kiểm tra và triển khai các phương án khắc phục sự cố.
Tổng công ty Điện lực miền Trung cho biết bão Noru đã làm mất điện 1.486.197 hộ trên toàn miền Trung.
Chiếm 32,1% tổng số khách hàng. Một số huyện như Lý Sơn, Quảng Ngãi, A Lưới, Nam Đông, Thừa Thiên Huế mất điện toàn bộ.
Công suất phụ tải không cung cấp điện được tại các công ty điện lực là 673,1 trên 2.950 MW, chiếm 22,82% phụ tải toàn tổng công ty.
Hiện tại, Tổng công ty Điện lực miền Trung và các đơn vị đang tiếp tục triển khai công tác kiểm tra các hiện trường. Xử.
Xử lý sự cố lưới điện để sớm khôi phục cấp điện phục vụ nhu cầu của người dân.
Và dự kiến hoàn thành khôi phục cấp điện toàn bộ trong ngày 28 và 29 tháng 9.
Đổ bộ vào thành phố Đà Nẵng, bão số 4 không gây thiệt hại về người.
Tuy nhiên, một số nhà dân đã bị tốc mái, hàng trăm cây xanh bị ngã đổ.
Để kịp thời khắc phục sự cố, sớm đưa cuộc sống trở lại bình thường.
Từ sáng nay, các đơn vị công an đóng quân trên địa bàn thành phố và lực lượng công an địa phương đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường.
Kịp thời hỗ trợ người dân dọn cây xanh thông các tuyến đường.
Phường Hòa Thọ Đông, quận Cẩm Lệ.
Ngay từ sáng sớm, 30 cán bộ chiến sĩ thuộc tiểu đoàn cảnh sát đặc nhiệm số 3.
Bộ Tư lệnh Cảnh sát cơ động đã có mặt tại khu vực cây xanh ngã đổ.
Phối hợp với các lực lượng địa phương nhanh chóng tiến hành cắt tỉa, dọn dẹp.
Đồng thời hỗ trợ người dân tháo dỡ các vật dụng chằng chống nhà cửa.
Tại các khu vực khác trên địa bàn thành phố như một số xã thuộc địa bàn huyện Hòa Vang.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
Nghĩa là mình cũng rất là hạnh phúc.
Tinh thần của cán bộ chiến sĩ của đơn vị thì cũng dưới chỉ đạo của các đồng chí lãnh đạo cấp trên.
Chúng tôi làm sẽ thực hiện xong cái nhiệm vụ đối với phường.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
Ngay từ sáng sớm, công an thành phố Đà Nẵng cũng đã huy động tối đa lực lượng.
Có mặt tại các địa bàn, nắm bắt tình hình thiệt hại, khẩn trương dọn dẹp.
Đảm bảo thông thoáng các tuyến đường giao thông phục vụ việc đi lại của người dân.
Sau khi bão tan thì chúng tôi thấy là tình hình cây ngã đổ rất nhiều.
Việc đi lại kiểm tra của các đồng chí lãnh đạo và đặc biệt là lưu thông của người dân rất là khó khăn.
Khi cấp cứu xử lý vấn đề cho nên là công an quận đã triển khai ngay cái lực lượng xung kích này.
Triển khai cưa cắt dọn toàn bộ các cây đổ ngã trên đường.
Đến nay là cơ bản đã hoàn thành.
Dốc toàn lực giúp người dân chống bão Noru.
Tới thời điểm hiện tại, công tác khắc phục hậu quả sau bão.
Cũng đã được các cán bộ chiến sĩ công an đóng quân trên địa bàn.
và lực lượng công an địa phương cơ bản hoàn thành.
Mọi nỗ lực nhằm giúp cho người dân sớm ổn định tình hình.
Quay trở lại với nhịp sống thường ngày.
Thưa quý vị, giá xăng vừa giảm về mức thấp nhất kể từ đầu năm tới nay.
Theo đó, các loại hàng hóa cũng đã có cơ sở để thiết lập mức giá mới.
Rẻ hơn so với giá trước đây.
Nhóm hàng được kỳ vọng nhất là thực phẩm đã có sự điều chỉnh rõ rệt.
Giúp người tiêu dùng thoải mái hơn trong chi tiêu và bình ổn thị trường.
Ghi nhận của phóng viên bản tin kinh tế và tiêu dùng.
Tại một số chợ trên địa bàn Hà Nội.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
Cùng với các lần điều chỉnh giảm giá xăng liên tiếp.
Thì giá thực phẩm như rau, thịt tại chợ cũng giảm đáng kể.
Hôm nay, chị Châu phấn khởi đi mua các loại rau củ quả.
Vì giá cả đã giảm nhiều so với những ngày đầu tháng.
Xăng giảm thì bây giờ các thứ hàng hóa rau cỏ với lại thức ăn thì cũng giảm.
Theo em là như thế ạ, bởi vì đi mua các hàng hóa cũng thấy giảm hơn trước nhiều ạ.
Với lại bây giờ cũng phù hợp với mức kinh tế thu nhập của em.
Theo các tiểu thương, so với cao điểm, mức giá của nhiều nhóm hàng.
Hiện đã có sự điều chỉnh giảm từ 10 đến 30% tùy loại.
Việc giá cả bình ổn giúp người tiêu dùng cũng như các tiểu thương dễ dàng buôn bán.
Mấy hôm nay nó giá cả rẻ hơn ấy, với lại cửa hàng thì đầy đủ các loại mặt hàng.
Cái gì nó cũng giảm rồi mà tất cả các loại đều ngon.
Mấy hôm nay thì rẻ hơn mà bọn em lại bán đắt hàng hơn.
Thị trường mấy thịt lợn dạo này nó cũng hạ, thì gọi là bán cũng được hơn trước.
Thực phẩm thì bây giờ mọi thứ tất cả đều xuống đều hạ rồi.
Thì đều hạ là bán theo giá thị trường, mua xuống thì lại bán xuống.
Mặc dù các loại hàng thực phẩm mức giá giảm không nhiều.
Nhưng cũng tạo tâm lý để người tiêu dùng bớt lo lắng.
Người dân cũng kỳ vọng các nhà sản xuất sẽ giảm giá hàng hóa phù hợp tình hình thực tế.
Để có thêm nhiều lựa chọn trong mua bán sản phẩm.